Các đối tượng bị khởi tố gồm Lê Đức Đạt 17 tuổi, Hồ Thanh Hiếu 17 tuổi, Lê Văn Hiếu 21 tuổi.
Trương Nguyễn Duy Tuyên 22 tuổi, Nguyễn Hồng Tâm 27 tuổi và Trần Hoàng Hiền 35 tuổi đều ngụ xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Cơ quan chức năng bước đầu xác định khoảng 21 h ngày 13 tháng 4, Đạt đi xe gắn máy chở theo Thanh Hiếu lưu thông trên quốc lộ 20.
Theo hướng từ thị trấn Liên Nghĩa đến xã Phú Hội.
Khi đến khu vực gần Hồ Nam Sơn, hai đối tượng này gặp nhóm thanh niên khoảng 20 người đi trên 10 xe máy lưu thông theo chiều ngược lại.
3 đến 4 xe máy liền tách nhóm, quay đầu lại để đuổi theo Đạt và Thanh Hiếu.
Đạt tăng tốc bỏ chạy về đầu hẻm bê tông thuộc thôn Phú Trung và điện thoại cho nhóm bạn gồm Tâm, Hiền, Tuyên và Văn Hiếu.
Nhóm này lấy từ nhà Tâm một con dao phóng lợn, một cây tuyếp sắt và lấy gạch đá, cây gậy gần nhà để tham gia ẩu đả.
Nhóm của Đạt mang theo hung khí ra đến đầu hẻm thì thấy nhóm thanh niên ở thị trấn Liên Nghĩa khoảng gần 20 người đi xe gắn máy.
Mang theo dao phóng lợn, cây gậy. Cả hai nhóm dùng gạch đá, cây gậy ném về phía đối phương, la hét, xô xát.
Khoảng 10 phút sau, nhóm thanh niên Liên Nghĩa bỏ chạy.
5 phút sau, anh em Nguyễn Anh Huy đi xe gắn máy chở theo Đinh Ngọc Bảo Long cùng 17 tuổi ngụ xã Phú Hội.
Và nhóm bạn đi từ đường Thống Nhất hướng ra quốc lộ 20, ngang qua khu vực vừa xảy ra đánh nhau.
Các em là học sinh lớp 11 đang trên đường từ lớp học thêm trở về nhà.
Do nhìn nhầm và nghĩ là nhóm thanh niên Liên Nghĩa quay lại nên nhóm Đạt đã dùng gạch đá, cây gậy, dao phóng lợn ném vào xe của Huy và nhóm bạn.
Vì đang chạy xe với tốc độ cao lại bị tấn công bất ngờ nên Huy lạc tay lái và quẹt vào đuôi xe tải đang đậu bên lề đường.
Rồi tông thẳng vào cổng lưới B40 của căn nhà gần đó.
Thưa quý vị, thời gian qua, tại các địa phương trên cả nước liên tục xảy ra các vụ ẩu đả giữa học sinh.
Đáng nói, các nhóm đối tượng này rủ nhau giải quyết mâu thuẫn bằng hình thức tham gia tấn công hội đồng.
Nhưng mới đây, Công an tỉnh Nam Định tạm giữ 7 thanh thiếu niên từ 15 đến 18 tuổi.
Có liên quan tới vụ việc nam sinh lớp 12 tại huyện Nam Trực tử vong sau khi xô xát.
Ngày 10 tháng 1, Công an tỉnh Nam Định cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ 7 thanh thiếu niên.
Từ mười năm đến mười tám tuổi, cùng chú tại huyện Nam Trực để điều tra vụ việc tấn công hội đồng khiến nam sinh lớp mười hai.
Trường Trung học phổ thông Nam Trực tử vong.
Theo cơ quan công an, khoảng 16 h ngày bảy tháng 1, tại khu vực ao xanh.
Cụm công nghiệp Đồng Côi, thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Xảy ra việc, hai nhóm thanh thiếu niên hẹn gặp nhau tại đây để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm gồm Đức cùng với 9 thanh thiếu niên khác là Hoàn, Khánh, Tuấn Phát, Đại Phát, Tuấn Anh, Tuân, Trường, Cường, Hùng.
Nhóm còn lại chỉ có hai người là Nguyễn Anh Tuấn 18 tuổi, trú tại xã Đồng Sơn cùng huyện Nam Trực.
Học sinh lớp 12A4 trường Trung học phổ thông Nam Trực và bạn là Bùi Trần Mạnh Hùng cùng tuổi.
Tại đây, hai nhóm không giải quyết được mâu thuẫn nên nhóm của Đức đã dùng gậy gỗ nhặt bên đường.
Và một gậy sắt mang theo tấn công Tuấn bị thương ở tay và vùng đầu, gây chấn thương.
Tuấn sau đó được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định do tối ngày 6 tháng 1.
Tuấn có mâu thuẫn với một thanh niên tên Hảo. Hảo nhờ Đức, Diện, Hoàn đánh Tuấn.
Nhưng Đức Diện lại bị Tuấn dùng gậy sắt tấn công vào lưng và đầu.
Hình ảnh do camera ghi lại cho thấy quá trình diễn ra vụ việc.
Nhóm của Đức đuổi Tuấn chạy từ dưới ruộng lên đường làng, rồi dồn vào cổng một tòa nhà tấn công hội đồng.
Hình ảnh khác là Tuấn bị ngã nằm bên vệ đường và bị một thanh niên cởi trần.
Dùng hung khí tấn công liên tục vào người Tuấn trước sự chứng kiến của một số thanh niên khác.
Theo tìm hiểu từ người dân địa phương và các thầy cô giáo trường Trung học phổ thông Nam Trực.
Tuấn bị tấn công tử vong trong bối cảnh cha mẹ vắng nhà, vào miền Nam mưu sinh bằng nghề bán phở.
Tuấn ở cùng ông bà. Ngày Tuấn bị tấn công tử vong là ngày Chủ nhật, Tuấn không đến trường.
Cũng liên quan đến ẩu đả, giải quyết những mâu thuẫn của học sinh.
Trước đó, trên mạng xã hội đã lan truyền một bài viết về một học sinh cấp 3 ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị nhóm bạn tấn công hội đồng, dẫn đến gãy mũi, phải vào viện cấp cứu, khiến dư luận phẫn nộ.
Nam sinh lớp 10 bị bạn hội đồng ngay tại trường.
Vừa qua, lãnh đạo trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, thị xã An Nhơn cho biết.
Công an địa phương đang làm việc với một số học sinh liên quan đến việc gây thương tích cho em Nguyễn Thành Thương.
Sinh năm 2007, học sinh lớp 10A4.
Khoảng 11 h 15 phút ngày 20 tháng 12, em Nguyễn Thành Thương và em Bùi Anh Phi.
Sinh năm 2007, lớp 10A5, trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn nhắn tin thách thức nhau.
khi hết giờ học em bùi anh phi trường trung học phổ thông số ba an nhơn nhắn tin thách thức nhau

Sau đó một nhóm học sinh ở lớp 10A5 của trường này tiếp tục tham gia hội đồng.
làm em Thương bị thương ở mũi và vùng mặt.
Phát hiện sự việc, lãnh đạo và nhân viên y tế trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn.
Đã đưa em Thương đến trạm y tế xã Nhơn Thọ để sơ cứu.
Sau đó nhà trường chuyển em này đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu điều trị.
Ông Nguyễn Sơn Đông, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn cho hay.
Do trước đó các em có nhắn tin qua lại thách thức nhau.
Nên tan trường mới xảy ra xô xát với nhau.
Sau khi xảy ra vụ việc, nhà trường mời phụ huynh đến cam kết giáo dục.
Trước mắt, nhà trường ổn định tổ chức để đảm bảo việc dạy học diễn ra bình thường.
Nếu kết luận tỷ lệ thương tích của em Thương trên 11%, công an sẽ khởi tố.
Em Nguyễn Thành Thương cho biết, em vừa bước ra khỏi lớp đi được vài bước.
Thì có bạn kéo lại rồi tấn công khiến em bị choáng.
Khi máu mũi em chảy nhiều quá nên các bạn bỏ chạy.
Theo ông Nguyễn Thành Trung.
Tuổi cha của Thương, mà trưa ngày 20 tháng 12.
Cả nhà ông đang làm đám giỗ nên không ai hay biết chuyện gì xảy ra.
Phải đến khi con gái ông chạy từ trường về nhà để báo.
Thì mọi người mới biết con trai bị hành hung.
Ông Trung nói.
Lúc nghe con gái về nhà nói tôi chạy lên trường thì mọi người đã đưa Thương đi tới trạm y tế.
Tôi chạy lên thì thấy nó chảy máu nhiều quá.
Tôi nhìn con mà đau lòng vô cùng.
Bà Nguyễn Thị Em nhỏ, mẹ Thương cho hay.
Nghe tin con bị thương tôi rất xót.
Tôi mong nhà trường, công an vào cuộc làm rõ để đòi lại công bằng cho con tôi.
Và cũng không để xảy ra những trường hợp học sinh khác bị hành hung như con tôi.
Sau khi bình tĩnh, Thương cho biết.
Nhiều ngày trước, những học sinh nam này cùng Thương có chơi game trên mạng.
Những học sinh này thường gọi Thương là thằng bệnh đau và những từ rất khó nghe.
Không những vậy, các học sinh này còn nhắn tin khủng bố Thương rất nhiều lần.
Thương cho biết thêm.
Em rất bực nên nói với các bạn là giờ tụi bay muốn cái gì?
Một bạn nói là em muốn cái gì thì mấy bạn đó cũng chiều.
Rồi sau đó em bị tấn công.
Theo Phương, trước đây những người hành hung em thường hay chọc ghẹo.
Và đã có một lần khiến em chảy máu miệng.
Lần trước cách đây khoảng một tuần.
Một bạn học nam khác lớp nhào vô khiến em chảy máu miệng.
Em sợ quá nhưng không thông báo cho gia đình hay thầy cô vì sợ bị tấn công tiếp.
Lúc đó em chỉ muốn nghỉ học vì các bạn đó suốt ngày hù dọa.
Trong khi đó ông Trung cho biết.
Cách đây khoảng một tuần, Thương có trình bày ý định muốn nghỉ học nhưng không nói lý do.
Cả nhà rất lo lắng và động viên em tiếp tục đi học.
Ông Trung bức xúc.
Nó cứ đòi nghỉ học mà không chịu nói lý do.
Đến bây giờ thì nó mới nói trên trường bị các bạn hội đồng.
Tôi không ngờ các cháu trên trường lại xảy ra chuyện như thế này.
Vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng lại uy hiếp tinh thần.
Rồi ra tay khiến con tôi phải nhập viện cấp cứu.
Tôi vô cùng đau lòng.
Còn theo thầy Đào Trọng Thanh, giáo viên chủ nhiệm của em Thương.
Từ trước tới giờ, ông không hề nghe phản ảnh gì từ em Thương.
Bản thân Thương là một học sinh hiền lành.
Ông Thanh chia sẻ.
Hôm 20 tháng 12, tôi lại không có tiết dạy ở trường nên không nắm rõ cụ thể.
Sau khi xảy ra sự việc, tôi cũng đã báo cáo nhà trường và động viên tinh thần của Thương.
Theo bác sĩ khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Em Thương bị gãy xương mũi chính, vết bầm ở vùng mặt.
Bác sĩ sẽ chỉnh hình mũi cho bệnh nhân và theo dõi, điều trị.
Ngày 25.
Tháng 12, ông Đào Đức Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định.
Đã ký ban hành văn bản về việc tăng cường công tác phòng ngừa tình trạng mâu thuẫn.
Ẩu đả liên quan đến học sinh.
Việc ban hành văn bản được thực hiện sau khi xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 10A4 trường Trung học phổ thông số 3 An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị một nhóm học sinh cùng trường gây thương tích phải nhập viện điều trị.
Theo ông Tuấn, hàng năm sở đều có văn bản chỉ đạo công tác giáo dục chính trị.
Và công tác học sinh, học viên để phòng chống tình trạng học sinh hỗn chiến.
Nâng cao kỹ năng sống và ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh vẫn xảy ra tình trạng tương tự.
Vụ việc của nam học sinh lớp 10 không chỉ gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Mà còn làm tổn thương uy tín của ngành giáo dục.
Hiện công an thị xã An Nhơn đang điều tra xử lý vụ việc này.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định cho rằng.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc vừa nêu là các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Mà nhà trường, phụ huynh chưa sâu sát nắm bắt và giải quyết kịp thời.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định yêu cầu thủ trưởng các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Khẩn trương rà soát việc thực hiện các văn bản chỉ đạo công tác phòng ngừa các tình trạng tương tự.
Đồng thời tăng cường giám sát, kịp thời nắm bắt các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ học sinh.
Học viên để giải quyết, không để mâu thuẫn kéo dài, chậm giải quyết.
Dẫn đến tình trạng học sinh, học viên tự giải quyết mâu thuẫn bằng các hình thức khác.
Thưa quý vị, vụ học sinh tấn công hội đồng xảy ra ở huyện Nam Trực, Nam Định.
Đã gây ra bức xúc trong dư luận và khiến nhiều người lo ngại.
Về tình trạng xuống cấp về đạo đức của một số học sinh.
Trước đó, đã có nhiều vụ việc học sinh tự giải quyết mâu thuẫn gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến tâm lý và sức khỏe của các bạn.
Để ngăn chặn tình trạng học sinh tự giải quyết mâu thuẫn.
Cần có sự chung tay của các cấp, các ngành và toàn xã hội.
Nhà trường cần tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho học sinh.
Gia đình cần quan tâm, giáo dục con cái về cách ứng xử, xử lý tình huống khi bị bắt nạt.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp xử lý nghiêm minh đối với các trường hợp vi phạm.
Để răn đe và phòng ngừa chung.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình tiếp theo.